Chiều ngày 12 tháng 11, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Thu Thảo.
Sinh năm 1966, ngụ tại quận 8 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là đối tượng vờ hỏi mua vàng rồi tìm cách cướp đi.
Người phụ nữ đã bị nhân viên tiệm vàng bắt lại giao cho công an xử lý.
Vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 11, Thảo đến tiệm vàng Kim Thành Phương.
thuộc ấp 3 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh hỏi mua vàng và yêu cầu cho xem mẫu.
Nhân viên cửa hàng đã lấy bộ vòng xi men gồm 7 chiếc vòng bằng vàng giới thiệu cho Thảo.
Lợi dụng sơ hở của nữ nhân viên, Thảo đã lấy một chiếc vòng vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Phát hiện bị mất tài sản, nữ nhân viên đã đuổi theo kịp thời khống chế đối tượng giao công an xử lý.